ông bà hy vọng cơ quan chức năng điều tra và xử lý cha con ông lê thủng vân đúng người đúng tội
Hơn. Nhiều lần đến Tỉnh thất Bồng Lai tìm con, bà bị ông Lê Tùng Vân dùng tay chỉ mặt bảo Diễm My đã trên 18 tuổi, có quyền quyết định cuộc đời, gia đình không có quyền đòi lại con. Bà Mai nói rồi bật khóc. Nghe câu nói đó, bà rất bức xúc. Nhiều đêm bà suy nghĩ con mình sinh ra và nuôi.
những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn